Vào chiều tối qua, một cán bộ lâm nghiệp thuộc vườn quốc gia núi Chúa tỉnh Ninh Thuận đang làm nhiệm vụ.
Đã bị một thanh niên đâm sau lưng và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Nạn nhân là Lê Đình Tuệ, cán bộ của vườn quốc gia núi Chúa, cư trú tại phường Phước Mỹ.
Thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước đó qua điều tra, Vườn Quốc gia Núi Chúa tổ chức lực lượng đi tuần tra.
Tuyên truyền người dân bảo vệ khu bảo tồn rừng ngập mặn thuộc thôn Mỹ Hòa, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Tại các điểm đến tuần tra, đoàn phát hiện có hàng trăm người đào, móc dưới các gốc cây để bắt chùm biển.
Nên đã tuyên truyền giải thích cho mọi người không được đào bới gây hại cây rừng.
Khi lực lượng lâm nghiệp ra về thì từ phía sau có một nam thanh niên chạy đến đâm thẳng vào lưng đồng chí Tuệ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý.